Vấn đề cơ bản đấu tranh chống gian lận thương mại buôn lậu có hiệu quả hay không phải xuất phát từ nội bộ các ngành chức năng trong sạch.
Đó là những gì mà Phó Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh Trần Vĩnh Tuyến đã nhấn mạnh tại buổi làm việc với Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Về công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả 7 tháng đầu năm 2016 và hoạt động 5 tháng cuối năm diễn ra chiều qua.
Trong 7 tháng đầu năm tại thành phố Hồ Chí Minh xử lý 16.569 vụ vi phạm về buôn lậu, gian lận thương mại.
Quản lý thị trường xử lý gần 3.000 vụ vi phạm nhưng chuyển cơ quan điều tra chưa đến 10 vụ.
Hầu như tất cả các vấn đề, khe hở để cho đối tượng xấu tổ chức hoạt động buôn lậu, làm hàng gian hàng giả.
Thực phẩm bẩn có phần xuất phát từ việc tiếp tay của một số cán bộ xấu cũng như sự buông lỏng quản lý, thiếu kiểm soát của người đứng đầu các đơn vị.
Ở các quận huyện dường như khoán trắng cho lực.
Lượng chuyên trách như quản lý thị trường nên việc quản lý địa bàn còn buông lỏng. Nếu quận huyện làm tốt trách nhiệm thì đối tượng xấu không có đất hoạt động.
Hiện nay có tình trạng những địa điểm tưởng an toàn nhất thì đối tượng xấu chọn tập kết hàng.
Ông Đàm Thanh Thế, Chánh Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia đã chỉ đạo trong quá trình thực hiện tuân thủ pháp luật là nguyên tắc bất di bất dịch.
Khi phát sinh những khó khăn chưa thuận lợi thì tiếp tục đề xuất.
Quan trọng là sự phối hợp các cấp các ngành cùng đồng tâm hiệp lực vượt qua cản trở.

Làm sao tăng cường bám sát địa bàn, bám sát cơ sở nhận diện ra các đối tượng hành vi vi phạm, trên cơ sở đó mới đấu tranh.
Vì vậy, công tác nắm bắt tình hình, nâng cao trách nhiệm là vấn đề cần thiết trong tình hình hiện nay.